Từ ngày 22 tháng 9 đến ngày 11 tháng 10, trên địa bàn huyện Bắc Bình, tỉnh Bình Thuận có mưa lớn gây lũ ngập lụt trên diện rộng, làm thiệt hại hàng ngàn hecta cây trồng các loại.
Hiện nay thì chính quyền các cấp cùng với nhân dân đang nỗ lực khắc phục hậu quả của thiên tai để ổn định cuộc sống và khôi phục sản xuất.
Sau 3 ngày kể từ khi cánh đồng này bị ngập úng do nước từ trên nguồn tràn về vào ngày 8 tháng 10, nước vẫn còn ngập mênh mông.
Toàn bộ diện tích lúa và cây trồng của bà con nhân dân trên cánh đồng này bị mất trắng.
Nhà làm 3 mẫu thiệt hại hết 2 mẫu, sen hết mẫu, luôn hàng mẫu mấy nữa, thiệt hại á.
Sang giờ này gần hết rồi, gần hai rồi cũng ngập luôn hết luôn à.
Từ cuối tháng 9 đến đầu tháng 10 trên địa bàn huyện Bắc Bình có mưa kéo dài.
Đặc biệt trong hai ngày mùng 7 và mùng 8 tháng 10 có mưa to, có nơi mưa rất to, kết hợp với lượng mưa ở thượng nguồn sông Mao, sông Đồng, Cà Dây, Tầm Ru, Trà Vầu, Nhà Mừng.
Đổ về làm vỡ hai đoạn bờ kênh hệ thống thủy điện Úy Thay, Đá Giá.
Đoạn thuộc xã Phan Điền, mỗi đoạn dài hơn 10 mét, thêm lượng nước tràn về hạ lưu gây lũ, ngập lụt trên diện rộng.
Có 800 nhà dân ở hai xã bị ngập nặng là Phan Hòa và Phan Rí Thành, nước cao từ 0,2 đến 1,5 mét.
Chính quyền địa phương đã phải di rời khẩn cấp 200 hộ dân tới khu vực an toàn.
Thì trong cái lúc mà nước đỉnh cao nhất á, thì địa phương huy động bà con ở khu vực ở Long Hà, ở thôn Bình Long bây giờ là tập trung các cái sóng, sóng nhỏ và thúng.
Để mà di dời bà con, đặc biệt là những cụ già và các em bé ra khỏi cái vùng đó, tập trung ở những cái điểm cao.
Nước lũ cũng ngập toàn bộ cánh đồng Trà Vầu, Nha Mưng, Tà Bo thuộc các xã Phan Hòa, Phan Rí Thành và Phan Hiệp với tổng diện tích gần 2.000 hectare.
Theo thống kê của Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn, toàn tỉnh Bình Thuận thiệt hại về tài sản, diện tích cây trồng.
Và các công trình thủy lợi, giao thông trên địa bàn huyện Bắc Bình trong đợt mưa lũ vừa qua ước hơn 43 tỷ đồng.
Đến thời điểm này, nước lũ đã rút, Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Thuận đã cùng với lãnh đạo các sở ngành có liên quan và Ủy ban nhân dân huyện Bắc Bình.
Đi kiểm tra tình hình thực tế ngập lụt, sạt lở kênh mương, chỉ đạo công tác khắc phục hậu quả, hỗ trợ giúp người dân nhanh chóng ổn định cuộc sống và khôi phục sản xuất.
đến thời điểm này nước lũ đã rút ủy ban nhân dân tỉnh bình thuận thiệt hại về tài sản diện tích cây trồng
và các công trình thủy lợi giao thông trên địa bàn huyện bắc bình trong đợt mưa lũ vượt qua ước hơn bốn mươi ba tỷ đồng

đến thời điểm này nước lũ đã rút ủy ban nhân dân tỉnh bình thủy lợi giao thông trên địa bàn huyện bắc bình trong đợt mưa lũ vượt qua ước hơn bốn mươi ba tỷ đồng